Chiều ngày 17 tháng 6 tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam tổ chức sơ kết thi hành luật hợp tác xã năm 2012.
Trong nông nghiệp vùng đồng bằng sông Hồng và Bắc Trung Bộ.
Dự hội nghị có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tại hội nghị, các đại biểu đã làm rõ những kết quả đạt được, khó khăn tồn tại cần khắc phục.
Trong thi hành luật hợp tác xã năm 2012, đưa ra các giải pháp tháo gỡ.
Nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động của các hợp tác xã sau chuyển đổi.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Bản chất luật này là xây dựng hợp tác xã kiểu mới, là hình thức liên kết.
Nhưng nền tảng vẫn là kinh tế hộ, giúp phát triển kinh tế hộ.
Quan trọng là nhờ hợp tác xã thì kinh tế hộ phát triển như thế nào.
Thu nhập của người dân tăng như thế nào và gắn chặt với xây dựng nông thôn mới.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu chú trọng vai trò quản lý nhà nước.
Các bộ, ngành, địa phương nghiên cứu chính sách phù hợp với thực tế.
Xử lý nợ tín dụng, nợ ngân sách nhà nước để tạo điều kiện cho các hợp tác xã kiểu cũ.
Chuyển đổi sang hợp tác xã kiểu mới.